Hiện cơ quan công an đã khởi tố hai đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc.
Đối với những con bạc mà qua răn đi giáo dục mà không tiến bộ mà tiếp tục tái diễn việc này.
Và những đối tượng chúng tôi đã tuyên truyền sâu rộng mà tiếp tục bất chấp pháp luật vi phạm mà để tiếp tục mà đánh bạc.
Thì chúng tôi cương quyết xử lý đúng khung thì chúng tôi xử lý hình sự.
Và không đúng khung thì chúng tôi sẽ xử lý hành chính và chúng tôi sẽ làm mạnh cái việc này.
Tính từ đầu năm đến nay, công an huyện Đông Hòa đã đấu tranh triệt xóa.
Được 14 tụ điểm đánh bạc với hơn 80 đối tượng và thu giữ gần 100 triệu đồng.
Điều đáng nói, những vụ đánh bạc diễn ra trên địa bàn huyện thời gian qua.
Cho thấy các đối tượng tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới nhiều hình thức như đá gà, ghi lô đề, sóc đĩa.
Nổi lên là những đối tượng có tiền án tiền sự, thanh niên ham chơi, lười lao động.
Và một bộ phận những người có độ tuổi trung niên nhàn rỗi.
Ngoài ra còn có sự tham gia của các đối tượng từ địa phương khác đến.
Gây ra phức tạp về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Đối tượng đánh bạc nó thường xuyên là nó thay đổi quy luật hoạt động, thường xuyên là nó di chuyển các địa bàn giáp ranh và nó tìm những cái địa chỉ rất là khó khăn cho công tác là bắt xử lý, và chúng cũng tính toán.

Thưởng đột xuất một số cái trường hợp và sắp đến đây thì cũng phải có cái sơ kết và tiếp tục là phát huy cái hơn nữa cái vai trò của lực lượng công an và phía Ủy ban huyện cũng như là huyện ủy, ủy ban huyện thì đánh giá rất cao cái kết quả đạt được này. Việc liên tiếp triệt xóa các tụ điểm đánh bạc trên địa bàn của lực lượng công an đã góp phần trả lại sự bình yên cho địa phương.
Được đông đảo quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ.
Mặc dù chưa có bằng lái xe ô tô nhưng sau khi bàn bạc.
Hai đối tượng đã liều lĩnh lấy trộm một chiếc xe ô tô của người dân rồi nhanh chóng điều khiển tẩu thoát.
Đến sáng nay ngày 21 tháng 5, Công an huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra và bắt được cả hai đối tượng.
Đó là Y Quang Nie 16 tuổi và Y Lích Buôn Giá 26 tuổi, cùng chú xã Cư Bao.
Huyện thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 5.
Sau khi ăn nhậu xong ở nhà một người quen, cả hai ra về.
Khi đến cổng chợ Chu Đăng, xã Chu Đăng, huyện Chư Mơ Ga.
Thì Y Quang và Elic bàn bạc thống nhất vào chợ tìm tài sản của người dân để trộm cắp.
Lúc này cả hai thấy một chiếc xe ô tô tải của gia đình bà Phạm Thị Giáo đang để trước nhà.
Nên Y Quang liền đi tới mở cửa xe và kiểm tra thấy có chìa khóa cắm sẵn.
Thế vậy thì Ilic liền chỉ cho Y Quang cách nổ máy, dẫm côn và vào số.
Sau đó Elic chạy xe máy ở phía trước để dọi đường, còn Y Quang điều khiển xe ô tô chạy phía sau.
Khi đang điều khiển xe bỏ chạy được khoảng 5 km thì gặp đoạn đường xấu.
Phía trước lại có một chiếc xe ô tô đang đi ngược chiều khiến hai xe không thể tránh nhau được.
Sợ mọi chuyện bại lộ nên cả hai liền bỏ lại chiếc xe rồi nhanh chóng chạy vào một lô rẫy cà phê gần đó để tẩu thoát.
Và khi có thông tin về dự án thì người dân trong vùng lại phá rừng, chặt cây, dựng nhà cửa trái phép để chờ đền bù với giá cao.
Tuy nhiên, việc tự ý xây dựng công trình trái phép đón đầu dự án, chờ tiền đền bù lại để lại rất nhiều hệ lụy cho chính người dân.
Trong khi đó, thì chính quyền địa phương lại không kiên quyết trong việc ngăn chặn tình trạng này.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại xã Ba Sa, huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Chòi canh lúa, nhà sàn, nhà kiên cố, ao cá vừa được xây dựng trên đất ruộng lúa, rừng keo, thậm chí cả dưới lòng suối, lòng sông.
Cánh đồng ruộng bậc thang hàng chục hecta xuất hiện nhiều công trình mới.
Hầu hết nhà mới làm bằng gỗ, kiên cố đều khóa cửa, không có người ở.
Người dân cho biết mỗi công trình có chi phí từ 3 đến 10 triệu đồng.
Khi dự án triển khai, thu hồi đất thì sẽ được bồi thường với giá cao hơn.
Công trình ngày càng nhiều nhưng chính quyền địa phương thì thiếu những biện pháp ngăn chặn kiên quyết.
Trên khu vực thi công nhà máy thủy điện Đắc Re, người dân đã xây dựng 33 công trình trái phép.
Việc đào bới sông suối ồ ạt xây dựng công trình làm thay đổi dòng chảy tự nhiên.
Nguy cơ sạt lở bờ sông, ảnh hưởng đến khu dân cư vùng hạ lưu.
Đồng thời, người dân tự chặt phá rừng để lấy gỗ làm nhà gây mất an ninh vùng cao, khu vực thi công dự án.
Mặc dù cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền, vận động người dân tháo dỡ, trả lại mặt bằng nhưng hầu như không hiệu quả. Đi lên kiểm tra, xác minh và cũng đã chỉ đạo địa phương quyết liệt làm cái này. Tại vì chúng tôi cũng xác định là cái này nó sai pháp luật.
Nên là phải xử lý theo quy định của pháp luật. Trước tiên thì địa phương cũng tuyên truyền rồi vận động nhân dân tháo dỡ các công trình mà đó vi phạm. Mà nếu mà người dân mà không chấp hành đó thì chúng tôi là tiến hành là lập biên bản rồi ra quyết định xử phạt hành chính.
Các công trình trái phép xây dựng trong thời gian dài, nhưng đến nay chính quyền địa phương ở huyện miền núi Ba Tơ vẫn thiếu giải pháp ngăn chặn.
Hiện tại nhiều công trình giao thông, thủy lợi, nông nghiệp các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đang được triển khai.
Sự buông lỏng trong công tác quản lý ở vùng cao sẽ phát sinh nhiều hệ lụy về sau.
Là vấn đề đáng báo động trong nhiều năm qua.
Mặc dù các ngành chức năng cũng đưa ra nhiều giải pháp, thế nhưng tình trạng ô nhiễm tại đây chưa được cải thiện.
Tuy nhiên, mới đây nhất vào ngày 16 tháng 5, dự án thí điểm làm sạch một đoạn sông Tô Lịch.
Và một góc Hồ Tây bằng công nghệ Nano Bioreactor, bước đầu theo đánh giá của người dân là đã mang lại những tác dụng nhất định.
Có mặt tại đây, chúng tôi cũng ghi nhận.
Dường như mùi hôi thối của sông Tô Lịch đã giảm.
Trước kia thì coi như đầu tiên thì đào sông thì nó sạch nước.
Xong rồi một thời gian lâu như nước đen và thối, hơi bốc lên, như những ngày nắng lực là có mùi.
Thì từ hôm bắt đầu triển khai cái khử mùi của nước của Nhật.
Đấy, người ta triển khai, người ta khử mùi.
Thì từ hôm ấy đến giờ đến nay là không có mùi mấy.
Cũng.
Mấy hôm vừa rồi nóng nực như thế thì là không có mùi. Đấy.
Cũng sạch hơn hẳn nhiều so với những ngày trước.
Nó cũng được cải thiện nhiều đấy.
Vì là mấy hôm nắng vừa rồi mà nó không thấy cái mùi bốc lên nồng nặc như trước được.
Bây giờ là nó giảm được khoảng 50-60% rồi.
Họ đặt cái máy đấy thì là nó cũng đỡ hơn nhiều.
Nó cũng không ảnh hưởng đến sức khỏe cho dân.
Nó cũng kiểu là nếu mà còn duy trì được thì càng tốt.
Họ thì dân được hưởng những cái trong sạch ở sông Tô Lịch.
Hiện nay các thiết bị đang được lắp đặt tại khu vực đầu nguồn sông Tô Lịch.
Với phạm vi 100 m đặt một máy.
Các chuyên gia Nhật nhấn mạnh sử dụng công nghệ này để xử lý ô nhiễm tại sông Tô Lịch.
Mà không cần nạo vét cơ học.
Chỉ sau 3 ngày, mùi hôi thối sẽ giảm đáng kể.
Và sau 2 tháng, chất thải và bùn dưới sông sẽ bị phân hủy.
Được biết, công nghệ Nano Bioreactor là sự kết hợp giữa vật liệu xử lý nước thiên nhiên Bioreactor.
Và máy sụp khí nano công nghệ Nhật.
Hệ thống này sẽ kích hoạt những vi sinh vật có lợi sẵn trong môi trường cần xử lý.
Tự phân hủy các chất gây ô nhiễm và chất độc hại.
Khiến các vi sinh vật có lợi phát triển, tăng khả năng tự làm sạch sẵn có của thiên nhiên.
Nếu mà làm được.
Mà nhân rộng mà để làm sạch con sông này thì.
Những người dân mà sống chung quanh ở cái dòng sông này thì chắc là cũng là tốt thôi.
Với những hiệu quả bước đầu từ công nghệ nano bioreactor.
Dòng sông Tô Lịch đang dần được cải thiện.
Tuy nhiên, để sông Tô Lịch có thể hồi sinh thì cần sự chung tay góp sức của cả cộng đồng.
A Lưới là một huyện miền núi phía tây của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Huế là nơi sinh sống của cộng đồng các đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngoài cảnh sắc thiên nhiên hoang sơ hùng vĩ.
Thì cuộc sống nơi đây chứa đựng những giá trị văn hóa đặc sắc của cộng đồng các đồng bào dân tộc.
Và đây chính là điểm nhấn thu hút du khách tìm đến với A Lưới.
Tuy nhiên, việc khai thác và phát triển du lịch của địa phương hiện vẫn còn chưa tương xứng với tiềm năng vốn có.
Phóng sự ngay sau đây cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai. Được đánh giá là một địa.